Sau một tháng tuyển chọn và luyện tập, Phòng Cảnh sát Giao thông Đường bộ Đường sắt PC08 Công an Tp Hcm đã chọn ra được 58 nữ cán bộ chiến sĩ thuộc đơn vị vào đội hình nữ cảnh sát giao thông dẫn đoàn.
Tại lễ ra mắt, đội hình này đã biểu diễn các động tác, kỹ năng nghiệp vụ một cách thuần thục, từ các động tác như hướng dẫn điều tiết giao thông, chạy xe theo đội hình, chạy xe tốc độ cao dừng đột ngột.
Đặc biệt là biểu diễn điều khiển mô tô đặc chủng, chạy xích sắt và tổ chức dẫn đoàn trên đường phố. Đây là phần được đánh giá là khó so với nữ giới.
Trong quá trình tập luyện thì có một số bạn nữ thật sự mới thì dĩ nhiên là có cái bị té ngã xe, trầy tất cả các trầy đầu gối, trầy tay gì đó, thì nhưng mà mấy bạn vẫn mạnh mẽ, vẫn tiếp tục tập luyện suốt một tháng trời, không nghỉ ngày nào.
Việc ra mắt đội hình nữ.

thêm bảy ca mắc covid mười chín nâng tổng số ca mắc tại việt nam lên một hai mươi chín trong ngày thì bốn bệnh nhân được công bố khỏi bệnh như vậy là đến thời điểm hiện tại đã có năm trăm chín mươi hai trên một hai mươi chín bệnh nhân covid mười chín ở nước ta được công bố khỏi bệnh
Trong ngày thì 4 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh. Như vậy là đến thời điểm hiện tại đã có 592 trên 1029 bệnh nhân COVID-19 ở nước ta được công bố khỏi bệnh.